Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 cập nhật với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tối qua ngày 30 tháng 5, Công an tỉnh Phú Yên đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt giam đối với Đoàn Minh Hải, 34 tuổi, trú tại khu phố Phú Hiệp 3, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên về tội giết người.
Trong quá trình sinh hoạt, Hải mâu thuẫn với bố mẹ vợ và em trai vợ, sau đó Hải và vợ ly hôn.
Hải nhiều lần đến nhà vợ thăm hỏi nhưng bị gia đình vợ cản trở.
Đến trưa ngày 28 tháng 5, Hải mang búa và dao đến nhà vợ cũ rồi ra tay sát hại bố, mẹ vợ và vợ cũ.
Sau khi gây án, Hải vào quận Bình Tân, tp hcm lẩn trốn. Khi đối tượng định trốn sang Campuchia thì bị bắt giữ.
Tại Sơn La, một chuyên án ma túy.
Vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lón Sập và Công an huyện Mộc Châu, Công an tỉnh Sơn La triệt phá thành công.
Cụ thể vào khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 5, tại khu vực bản A Má 2, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Vì Thị Tiên khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin, một điện thoại di động. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú với vợ của Trung là Trần Thị Quyền Nhi.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ trung cư của Nguyễn Thành Trung.
Quả tang hai vợ chồng Trung và Nhi đang cất giấu 181 viên thuốc lắc trọng lượng hơn 60 gram và 11 gói ni lông chứa hơn 65 gram ketamin cùng nhiều tam vật khác.
Tiếp tục điều tra, các trinh sát ma túy công an tỉnh Bình Định đột kích vào nhà Võ Thị Hằng, trú tại huyện Tuy Phước.
Phát hiện 7 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy, hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền xảy ra tại một trang trại xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc.
Tỉnh Hải Dương. Công an tỉnh Hải Dương cho biết đã ra quyết định khởi tố 24 bị can và lệnh bắt tạm giam 5 bị can.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong số 24 đối tượng bị khởi tố có 14 người Hải Dương, 5 người thành phố Hải Phòng, 4 người Thái Bình và một người Hưng Yên.
Có ba đối tượng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc, 21 đối tượng còn lại bị khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó vào ngày 15 tháng 5, lực lượng công an tỉnh bắt quả tang 41 đối tượng đang tụ tập đá gà.
Tại hiện trường thu giữ hai con gà đá, 9 xe ô tô con, 8 xe máy, hơn 200 triệu đồng và một số công cụ và phương tiện khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Tấn Quốc và Danh Tiểu Hão về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ vào khoảng 9 h 50 phút ngày 15 tháng 5, đối tượng Quốc chở Hảo đi trên xe mô tô.
Để tìm người trên đường lợi dụng sơ hở sẽ ra tay cướp giật.
Khi cả hai đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện có một người phụ nữ nghe điện thoại trên lề đường.
Lúc này quan sát thấy ít người qua lại, Quốc liền dừng xe lại.
Hảo bước xuống giật chiếc điện thoại của người phụ nữ kia rồi sau đó cả hai lên xe tẩu thoát.
Vào ngày 17 tháng 5, Hảo đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Tấn Quốc.
Với quyết tâm không để hoạt động các băng nhóm côn đồ lộng hành.
Gây mất an ninh trật tự và gây lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Công an Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng quyết liệt đấu tranh triệt xóa các băng nhóm côn đồ trên địa bàn.
Đặc biệt là tội phạm liên quan tới tàng trữ sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí quân dụng và hung khí khác.
Ngay sau vụ nổ súng bắn nhau giữa hai băng nhóm xảy ra giữa năm 2021.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp Công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương điều tra truy bắt các đối tượng trong hai băng nhóm bỏ trốn ở các tỉnh.
Sau đó lần lượt các đối tượng Phạm Văn Lượng, còn gọi là Lượng Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Cùng đồng bọn đã bị bắt giữ cùng tăng vật khẩu súng và các hung khí khác.
Lúc mua là cây súng là có 14 viên đạn.
Giá bao nhiêu? 40.
Sống ở năm nào? Dạ năm.
Mua ở đâu?
Mua ở Sài Gòn.
Gần đây nhất là băng nhóm do Nguyễn Thắng còn gọi là Thắng Cu, 36 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Với trên 100 đàn em hoạt động cho vay đòi nợ thuê và sử dụng tàng trữ nhiều súng quân dụng, tự chế lựu đạn.
Đã bị công an thành phố Quảng Ngãi phối hợp đơn vị nghiệp vụ triệt xóa.
Lực lượng điều tra viên, trinh sát viên của lực lượng cảnh sát hình sự.
Cương quyết đấu tranh và áp dụng đồng bộ pháp kỹ thuật.
Với tinh thần là không khoan nhượng với loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm băng nhóm.
Năm 2019, tình hình hoạt động các băng nhóm tội phạm trên địa bàn tỉnh diễn biến ngày càng phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng, hoạt động manh động, lộng hành.
Thực hiện các hành vi như giết người, cưỡng đoạt tài sản, bảo kê, đòi nợ thuê.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh đã lập chuyên án đấu tranh với các băng nhóm tội phạm.
Cho đến nay, 36 băng nhóm với 316 đối tượng đã bị triệt phá.
Những chiến công của công an tỉnh Quảng Ngãi đã góp phần giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo sự an tâm, tin tưởng cho người dân. Chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng cảnh sát hình sự trên toàn tỉnh áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh thành công đối với chuyên án 59BN. Đặc biệt trong chuyên án này là được sự giúp đỡ rất lớn của quần chúng nhân dân. Nhiều người dân đã mạnh dạn lên án tố giác, cung cấp nhiều thông tin tài liệu để chúng tôi làm căn cứ đấu tranh thành công đối với chuyên án này. Dự báo tình hình tội phạm hoạt động có tổ chức trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi và xảo quyệt hơn.
Do vậy, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trên từng địa bàn, đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm.
Nhất là các băng nhóm dùng hung khí đâm chém, bắn giết nhau gây mất an ninh trật tự, bất an cho người dân.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt quả tăng 7 xà lan và ghe sắt vận chuyển đất trái phép với số lượng lớn.
Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 5, trên tuyến kênh Mạc Cần Dưng thuộc xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang 7 xà lan và ghe sắt vận chuyển đất trái phép với số lượng lớn.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng các phương tiện trên không xuất trình được giấy phép khai thác.
Và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc số đất đang vận chuyển.
Qua làm việc, thuyền trưởng khai nhận số đất trên được khai thác vận chuyển từ tỉnh Kiên Giang về.
Giao cho cát lò gạch tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Do mưa lớn trên địa bàn xóm Na Quán, xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất làm ba người chết.
Các nạn nhân thiệt mạng đều là người trong một gia đình.
Ngay trong đêm, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn xã Nam Hòa đã đến hiện trường.
Huy động 3 máy xúc và gần 100 người triển khai cứu hộ cứu nạn khắc phục hậu quả.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại và giúp người dân khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, trận mưa lớn từ đêm qua đến rạng sáng nay cũng đã khiến cho hàng chục hecta hoa màu.
Trên địa bàn xã Nam Hòa bị ngập úng, nhiều tuyến đường ngập lụt khiến cho giao thông bị ách tắc. Còn tại Điện.
Vào đêm ngày 29 tháng 5, trên địa bàn huyện có hai cháu bé bị sét đánh tử vong khi đang ngủ trên lán nương của ông bà.
Vị trí lán nương này cách trung tâm bản Xín Trải khoảng 6 km.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 20 ngõ Khâm Đức.
Phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có hình xăm ở ngực, hai cánh tay và chân.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình, cùng có hộ khẩu thường trú tại số ba trăm.
Khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.